Không chỉ là nơi lưu trữ trưng bày nhiều hiện vật lịch sử gắn với chặng đường xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an thủ đô.
Bảo tàng Công an Hà Nội còn là một điểm du lịch hấp dẫn, nhất là đối với các gia đình, trường học.
Tại đây, trẻ em không những được vui chơi tìm hiểu lịch sử mà còn được trực tiếp trải nghiệm làm chiến sĩ công an.
Người lính cứu hỏa được trang bị những kỹ năng để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây là một buổi tham quan bảo tàng Công an Hà Nội của các em nhỏ một trường mầm non.
Tại đây, các em nhỏ được tham quan, tìm hiểu về lịch sử xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an Hà Nội.
Được chiêm ngưỡng nhiều hiện vật lịch sử có giá trị lớn.
Hơn nữa, các em nhỏ còn được nhập vai vào người chiến sĩ công an với trang phục, mũ, còi, đi khám phá tìm hiểu trang phục được trưng bày.
Lắng nghe câu chuyện từ các chú công an chia sẻ.
Thứ nhất là như tôi thấy thì các cháu tuổi còn nhỏ, các cháu tuổi còn nhỏ đi thăm bảo tàng thì có thể là chưa hiểu được hết.
Nhưng trước nhất là các cháu sẽ nhận biết được các chú công an để khi mà có việc cần thì có thể chạy lại gọi giúp đỡ.
Đấy là về phần tham quan trong bảo tàng.
Còn về phần học phòng cháy chữa cháy thì điều quan trọng nhất không phải là các cháu có thể là có khả năng chữa cháy hay là thoát hiểm.
Mà là các cháu khi mà trong lúc mà cần thiết mà khi nhà có cháy chẳng hạn.
Có thể bình tĩnh, không hoảng sợ và phối hợp với bố mẹ hoặc là các cán bộ phòng cháy chữa cháy để thoát khỏi đám cháy an toàn.
Đặc biệt tại đây các em nhỏ còn được tham gia một hoạt động tập huấn kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Được học những kiến thức, kỹ năng cơ bản để có thể tự bảo vệ bản thân mình khi có trường hợp cháy nổ xảy ra.

Đồng thời có thêm những kỹ năng cơ bản giúp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.